Sẽ có 15 đoàn kiểm tra của Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Hà Nội đi kiểm tra đột xuất, giám sát thường xuyên công tác lãnh đạo chỉ đạo việc thực hiện giãn cách.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu cấp ủy chính quyền các địa phương của Hà Nội phải làm việc cụ thể với từng cơ quan đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn mình.
Bảo đảm thực hiện đúng quy định về giãn cách và số lượng người đi làm.
Nghiên cứu đơn giản hóa các thủ tục giấy tờ liên quan đến lưu thông hàng hóa, tổ chức sản xuất nhưng phải đảm bảo an toàn cho người dân.
Các quận huyện, thị xã, các phường, xã, thị trấn phải tăng thêm lực lượng trực kiểm tra, kiểm soát tại chỗ và lưu động.
Huy động sự tham gia của lực lượng dự bị động viên, dân quân tự vệ, các đoàn viên, hội viên, các tổ covid cộng đồng.
Đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân chấp hành nghiêm, tăng quy mô mật độ kiểm tra, kiểm soát trên các địa bàn.
Các tuyến đường giao thông, các khu vực công cộng, xử lý nghiêm các trường hợp ra ngoài mà không có lý do chính đáng, không đúng quy định.
Phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí sử dụng hệ thống truyền thanh để tuyên truyền nhắc nhở hàng ngày.